Trước đó vào hồi 15 h ngày 13 tháng 3 tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh, Công an thành phố Bắc Ninh đã phá chuyên án bắt quả tang đối tượng là Đoàn Mạnh Tiến đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho con nghiện.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 1.700 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng gần 159 gram.
Tại cơ quan điều tra, Đoàn khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Hòa Bình về Bắc Ninh để bán cho các con nghiện.
Một vụ đánh bạc với 10 đối tượng tham gia tại nhà của Vương Thị Kim Thủy sinh năm một nghìn.
1968 tại thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa bị triệt phá. Tang vật thu giữ trên chiếu bạc gồm 36 triệu đồng tiền mặt.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã tẩu tán tăng vật, thậm chí chống trả nhằm tháo chạy nhưng đã bị lực lượng công an khống chế.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ bộ bát sứ, quân vị trên 63 triệu đồng, hai ô tô, 4 xe máy, 10 điện thoại di động.
Tiếp tục khám xét, cơ quan công an đã thu giữ thêm 75 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Được biết đây là nhóm các đối tượng thường tổ chức đánh bạc gây bức xúc trong dư luận, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa bàn.
Trong số các đối tượng bị tạm giữ có nhiều đối tượng đã từng có tiền án về hành vi đánh bạc, mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ ẩu đả gây náo loạn tại Bệnh viện Quốc Ánh, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Vào ngày hôm nay, tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra phiên tòa xét xử án điểm nhóm thanh niên về tội cố ý gây thương tích.
Với hành vi côn đồ, manh động, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tại phiên tòa, 16 bị cáo đưa ra xét xử về tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Đặc biệt trong đó có 8 đối tượng có độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Theo cáo trạng, vào tháng 6 năm 2016, từ mâu thuẫn cá nhân dẫn đến đánh nhau với nhóm thanh niên khác.
Cổ Chí Linh, Cổ Vũ Linh và Trần Minh Đương mang theo hung khí đến tìm nhóm thanh niên tại nhà của Sì Vĩnh Sáng để trả thù.
Tại đây, sau khi hai nhóm thanh niên ẩu đả nhau dẫn đến một thanh niên trong nhà của Sì Vĩnh Sáng là Sín Hỷ Phí.
Cùng Trần Minh Đương, Cổ Chí Linh bị thương được đưa đến Bệnh viện Quốc Ánh ở phường Tân Tạo, quận Bình Tân chữa trị.
Thấy người của mình bị đánh, nhóm của Sì Vĩnh Sáng tập hợp 21 người mang theo nhiều hung khí kéo đến bệnh viện.
Vào trong phòng cấp cứu tiếp tục đánh nhau, gây náo loạn và mất an ninh trật tự tại bệnh viện.
Hậu quả, ba nạn nhân bị thương tích nặng hơn phải chuyển sang bệnh viện khác để cấp cứu.
Cổ Chí Linh tỷ lệ thương tích 36%, Trần Minh Đương 30%, Sín Hỷ Phí 19.
Phiên tòa diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 3.
Một nạn nhân là Trần Đức Trai, trú tại thôn Xuân Ba, xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhập viện trong trạng thái nguy kịch là bị bỏng toàn thân, nguyên nhân là do bị vợ đốt.
Đến sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng cho biết là đang tập trung mọi nguồn lực để cứu chữa nạn nhân này.
Trước đó vào lúc 21 h tối ngày 13 tháng 3, hàng xóm nghe ông trai kêu cứu.
Những đứa con và hàng xóm thức giấc chạy đến thấy lửa cháy khắp người ông trai.
Do chân ông trai bị cột trói vào thành cửa nên mọi người không thể cứu đưa ra ngoài.
Một lúc sau, người dân cùng các vật dụng dập tắt lửa và phá dây sắt đưa ông trai đi cấp cứu trong tình trạng bị bỏng toàn thân.
Lúc này ông trai cũng kịp cho biết do người vợ là bà Nguyễn Thị Thanh gây ra.
Bà Thanh cũng bỏ trốn đi khỏi hiện trường ngay sau đó.
Được biết hai vợ chồng ông Trai và bà Thanh đã từng có gia đình riêng và con riêng.
Năm 2012, hai người quen nhau, sinh con và đăng ký kết hôn sống chung với nhau.
Thời gian gần đây hai vợ chồng thường cãi vã, hiện vụ việc đang được cơ quan công an.
Điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc bé gái 8 tuổi bị xâm hại nhiều lần ở phường Thịnh Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm qua, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đã chủ trì cuộc họp với cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Hà Nội.
Và cơ quan công an quận Hoàng Mai cùng một số đơn vị chức năng.
Giao văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra tiếp nhận toàn bộ hồ sơ vụ việc từ cơ quan điều tra công an quận Hoàng Mai.
Và ngay trong tối ngày hôm qua 13 tháng 3, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Dâm ô trẻ em theo điều 116 Bộ luật hình sự.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, vào ngày 10 tháng 1 năm 2017, mẹ của nạn nhân, trú ở phường Thịnh Liệt, và con gái sinh năm 2008.
Đến công an phường Thịnh Liệt trình báo, ngày 8 tháng 1 năm 2017, con gái chị bị một đối tượng sinh năm 19.
Có một tiền án về tội cướp giật tài sản, chú phường Thịnh Liệt, thực hiện hành vi dâm ô.
Theo lời kể của con nạn nhân, khoảng 19 h 30 phút ngày 8 tháng 1.
Khi cháu đang cùng bốn người bạn hàng xóm ở các độ tuổi sinh năm 2004, 2008 và 2010 chơi ở gần nhà.
Thì đối tượng xuất hiện. Quá trình này, đối tượng đã hai lần dùng tay thực hiện hành vi dâm ô đối với bé.
Tối muộn hôm ấy, bé gái về nhà kể lại sự việc với mẹ.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm, Công an phường Thịnh Liệt đã báo cáo Công an quận Hoàng Mai.
Để cơ quan cảnh sát điều tra công an quận thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Cơ quan công an đã triệu tập người bị tố giác.
Đến ghi lời khai.
Vâng thưa quý vị, xâm hại tình dục trẻ em để lại những hệ lụy đau lòng.
Không chỉ về thể chất mà còn ám ảnh lâu dài, có thể là suốt đời của đứa trẻ.
Điều đáng báo động là tình trạng xâm hại tình dục trẻ em lại đang có chiều hướng gia tăng.
Ở nhiều địa phương trên cả nước với mức độ thì ngày càng phức tạp.
6 tháng sau khi khởi tố vụ xâm hại trẻ em tại trung cư Lakeside Vũng Tàu.
Thì vụ án vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Hay đáng chú ý là vụ dâm ô đối với cháu bé 8 tuổi tại Hoàng Mai, Hà Nội.
2 tháng kêu cứu đến các cơ quan chức năng, hành trình của hai mẹ con đã nhận được sự đồng cảm.
Và lan tỏa của truyền thông và cộng đồng mạng.
Chắc chắn vụ việc sẽ không đi vào ngõ cụt như nhiều người vẫn lo ngại.
Khi trong ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khẩn trương chỉ đạo cơ quan chức năng kiểm tra xác minh.
Làm rõ vụ việc nêu trên và sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh đúng pháp luật.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là vì sao đối với hành vi nguy hiểm đáng lên án như là dâm ô?
Xâm hại tình dục trẻ em với liên tiếp nhiều vụ xảy ra trong thời gian vừa qua.
Lại gặp khó trong quá trình xử lý. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Tháng 9 năm 2016, một người mẹ ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã viết đơn tố cáo người hàng xóm 76 tuổi có hành vi xâm hại con gái 6 tuổi của mình.
Thế nhưng, vụ việc đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Còn người mẹ này cũng vừa phát hiện đứa con gái 8 tuổi của mình bị người hàng xóm xâm hại tình dục.
Gia đình chị đã gửi đơn tố cáo đến các cơ quan chức năng.
Và cho đến nay cũng chỉ biết chờ đợi kết luận cuối cùng.
Con cầu, con cứu, con cắn, nó cắn vào tay thằng này và nó la hét cứu các kiểu.
Không ai cứu, tại vì người ta nghĩ là trẻ con chơi trò bắt cóc.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, độ tuổi trẻ em thường bị xâm hại hiện nay từ 5 đến 13 tuổi.
Từ năm 2013 đến năm 2016, trung bình mỗi năm có khoảng 2.000 vụ án có liên quan đến xâm hại tình dục trẻ em.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng con số này thực chất chỉ là những vụ việc được báo cáo.
Vì trên thực tế, có nhiều vụ kẻ xâm hại lại mua chuộc hay dọa dẫm gia đình nạn nhân, do đó nhiều đối tượng phạm tội vẫn nhởn nhơ.
ngoài ra luật bảo vệ trẻ em hiện nay cũng không quy định cụ thể về các hành vi như nhìn
Bảo vệ trẻ em hiện nay cũng không quy định cụ thể về các hành vi như nhìn.
Ngắm, vuốt ve, sờ mó, ôm ấp, mà trong đó chỉ đưa ra hành vi dâm ô, giao cấu, hiếp dâm, tức là những hành vi đã xảy ra rồi.
Rõ ràng, công tác phòng ngừa phát hiện sớm xâm hại tình dục trẻ em còn yếu.
rõ ràng công tác phòng ngừa phát hiện sớm xâm hại tình dục trẻ em còn yếu
Thân cho con trẻ, hoặc nếu có quan tâm thì lại thiếu kỹ năng, lúng túng.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến vấn nạn xâm hại tình dục trẻ em đang ở mức báo động nghiêm trọng tại Việt Nam.
Trong thời gian vừa qua, liên tiếp các vụ vận chuyển thực phẩm bị phát hiện và bắt giữ tại nhiều địa phương trên cả nước.
Vào ngày hôm qua tại Bắc Ninh, hơn 2 tấn thịt lợn bẩn đã bị phát hiện và ngăn chặn khi đang chuẩn bị mang đi tiêu thụ ra thị trường.
Đội quản lý thị trường số 7, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục Cảnh sát đường bộ đã kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 89C.
Phát hiện và thu giữ hơn 2 tấn thịt động vật là nầm lợn có dấu hiệu vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm đang trên đường đi tiêu thụ.
Hơn 2 tấn thịt lợn được đóng trong các bao tải đã bốc mùi hôi thối.
Lái xe Nguyễn Văn Đồng, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào liên quan đến số hàng này và khai nhận.
Vận chuyển về từ Lạng Sơn và đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Theo Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Hà Nội, vào chiều ngày hôm qua lại có thêm một người đàn ông tử vong do ngộ độc rượu methanol.
Bệnh nhân 58 tuổi ở phường Đồng Tâm, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 3, bệnh nhân được cấp cứu tại Bệnh viện Phòng không Không quân trong tình trạng nôn ra máu.
Mệt mỏi, vật vã, kích thích, đồng tử giãn và được chẩn đoán là hôn.
Mê gan, viêm gan do rượu.
Trưa cùng ngày, bệnh nhân được chuyển đến khoa cấp cứu bệnh viện Bạch Mai.
Rồi đến chiều được chuyển đến trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai trong tình trạng là hôn mê sâu.
Tại đây các bác sĩ đã hồi sức lọc máu cấp cứu, dùng thuốc giải độc nhưng bệnh nhân vẫn hôn mê sâu phải thở máy.
Kết quả chụp cắt lớp cho thấy não của bệnh nhân có tổn thương, chảy máu nhiều.
Qua xét nghiệm nồng độ cồn, methanol trong máu của bệnh nhân là 142 mg trên 100 ml máu.
Trong khi nồng độ methanol 20 mg trên 1 ml máu đã được coi là ngộ độc, trên 40 mg là ngộ độc rất nặng.
Như vậy, tính từ ngày 22 tháng 2 đến sáng nay 14 tháng 3.
Trên địa bàn Hà Nội đã ghi nhận 27 bệnh nhân ngộ độc rượu methanol, trong đó có 3 bệnh nhân tử vong.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm cùng với sự xuất hiện của biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã đối với ba đối tượng từ công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng về tội trộm cắp tài sản. Các đối tượng này có tương đối nhiều đặc điểm nhận dạng dễ nhận biết.
Đối tượng Đỗ Thành Nhân sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp 9 xã Tân Hiệp, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi lõm, dái tai hơi trúc, nếp tay dưới rô.
Thẳng 1 cm cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Đối tượng Nguyễn Thị Xuân Hồng sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại 171 Sa Cát, xã Thanh Bình, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Đối tượng này cao 1m57, sống mũi thẳng, sẹo chấm cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Đoàn Thị Ngọc Nhung sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phòng 2 lầu 2, trung cư 17 Nguyễn Thái Học, phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng này cao 1m62, sống mũi hơi lõm, sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước. Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 14.
Nên thời tiết tại đây tương đối ổn định, trời phổ biến ít mưa, có chăng cũng chỉ là những cơn mưa nhỏ xuất hiện cục bộ về chiều muộn, song cũng kết thúc khá nhanh.
Tập trung chủ yếu trong 2 ngày là ngày 16 và ngày 17. Ban ngày thì có nắng nhiều với nhiệt độ là 17 đến 32 độ.
Ở các tỉnh Nam Bộ, tình trạng ít mưa, ngày nắng nhiều cùng với độ ẩm thấp đã diễn ra khá nhiều ngày và chưa có dấu hiệu chấm dứt với nhiệt độ là 22 đến 34 độ.
Riêng một vài tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ như là Bình Phước, Tây Ninh và Đồng Nai, nhiệt độ.
Có thể tăng lên ngưỡng là 35 độ. Tiết trời khá oi và nóng vào thời điểm trưa chiều.
Vì vậy người dân cần lưu ý để bảo vệ sức khỏe của mình và người thân.
Bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.